Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Khai Sơn.
Và hai cán bộ liên quan đến việc chi trả tiền hỗ trợ sản xuất sau lụt bão.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an huyện Anh Sơn đã phát hiện ra những dấu hiệu sai phạm trong việc chi trả.
Hỗ trợ thiệt hại do thiên tai gây ra trên địa bàn xã Khai Sơn, huyện Anh Sơn.
Sau một thời gian điều tra, sáng ngày 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đồng thời khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh sinh năm 1981, hiện là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Khai Sơn.
Bị khởi tố về tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và hai bị can khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.